Để lan tỏa thông điệp mang lại sức khỏe, niềm vui, sự yêu thương và một cuộc sống hạnh phúc cho các em nhỏ.
Vừa qua tại Hà Nội, chương trình Hiến máu vì bệnh nhân nhi đã được tổ chức tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đây là một hoạt động đầy ý nghĩa tác động đến cộng đồng và nhóm đối tượng là phụ huynh.
Giáo viên mầm non cùng chung tay yêu thương, chăm sóc và bảo vệ trẻ em.
Chị Trần Thị Lan Hương vừa là một giáo viên trường mầm non thực hành Hoa Sen, đồng thời là một người mẹ.
Cách đây 7 năm, con gái chị mắc bệnh xuất huyết giảm tiểu cầu.
Vào viện cấp cứu, nhờ được truyền khối tiểu cầu ngay trong đêm mà con gái chị có thể khỏi bệnh và hồi phục nhanh chóng.
Nhìn những bệnh nhân nhi đang phải ngày đêm chống chọi với bệnh tật.
Chị mới hiểu những giọt máu được lưu giữ cho các bệnh nhân nhi có ý nghĩa đến thế nào.
Ngày hôm nay, đến với chương trình Hiến máu vì bệnh nhân nhi.
Chị mong muốn được hiến tặng những giọt máu của mình để tri ân những người đã, đang và sẽ tích cực tham gia hiến máu.
Cho các bệnh nhân với mong muốn các bệnh nhi sẽ nhận được sự hỗ trợ và mau chóng bình phục trở về với gia đình.
Những cái giọt máu mà mọi người hiến tặng cho các bệnh nhi thì là vô cùng quan trọng.
Có thể đối với chúng ta nó chỉ là một chút thôi, nhưng nó lại rất là có ý nghĩa đối với mạng sống của nhiều người.
Thế nên là tôi nghĩ là những cái việc làm như thế này thì rất là cần thiết được.
Nhân rộng và phát triển lên.
Theo thông tin từ các bệnh viện, sau các đợt nghỉ lễ, Tết kéo dài.
Thường là thời điểm có nguy cơ thiếu máu để điều trị cho bệnh nhân.
Vì vậy, việc hiến máu tình nguyện cho các bệnh nhân, đặc biệt là các bệnh nhi vào thời điểm đầu xuân như thế này.
Không chỉ giúp đảm bảo nguồn máu để cung cấp cho các bệnh nhi.
Mà còn là một hành động rất nhân văn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái, thương người như thể thương thân và trách nhiệm với cộng đồng, xã hội.
Cứ đến Tết hoặc là sau Tết chúng tôi lại đọc những cái tin tức là các ngân hàng máu dù có sự hỗ trợ bao nhiêu rồi vẫn chưa đủ.
Và cứ đến cuối sau một kỳ nghỉ thì cái mức có sẵn máu trong nhiều ngân hàng máu chỉ còn tính bằng đủ đáp ứng cho một số lượng ngày.
Thành ra chúng tôi nghĩ rằng đây là một cái việc mà chúng ta nên làm thường xuyên và làm nhiều hơn.
Và đặc biệt đối với các bệnh nhân nhi ở các bệnh viện nhi như là Bệnh viện Nhi Trung ương hoặc là các bệnh viện khoa nhi của các bệnh viện khác.
Thì niềm vui lớn nhất của chúng tôi là được nhìn thấy ngân hàng máu của Bệnh viện Nhi Trung ương sẽ quay trở lại cái mức thông thường và các bé, các bệnh nhân nhi sẽ yên tâm khi mà đến đây.
Khi mà các con, các cháu cần cái lượng máu nhất định thì mình có cái ngân hàng dự trữ máu thì nó là rất là cần thiết cho các bạn cần ngay và xử lý gấp luôn trong trường hợp khẩn cấp.
Thì mình thấy là cũng rất là hữu ích cho các con, các cháu và đặc biệt là cũng có thể là sau này biết đâu con của mình chẳng hạn cũng có thể sử dụng trong cái ngân hàng máu của Viện Nhi Trung ương.
Có thể nói chương trình hiến máu vì bệnh nhân nhi với sự góp mặt của doanh nghiệp và các phụ huynh, giáo viên mầm non là một hoạt động thiết thực và ý nghĩa, góp phần tuyên truyền và giáo dục người dân nhằm phát triển phong trào hiến máu tình nguyện, giải quyết tình trạng thiếu máu điều trị trầm trọng tại các bệnh viện sau mỗi dịp Tết đến xuân về.